Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 3 tháng đối với Y Thương Nie, 25 tuổi, trú huyện Krông Anna về hành vi giả danh công an, đe dọa cưỡng đoạt tài sản.
Vào sáng ngày 9 tháng 3, Thương vào ứng dụng Zalo để làm quen với các cô gái.
Qua quá trình này, Thương đã làm quen được với cô gái đang sinh sống trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau nhiều giờ nhắn tin, Thương đã rủ cô gái đến một nhà nghỉ ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tuy nhiên, sau khi cả hai vào nhà nghỉ thì Thương đã khóa cửa, tự xưng mình là cảnh sát hình sự, rồi lấy điện thoại chụp ảnh và các giấy tờ của nạn nhân.
Sau đó Thương liên tục đe dọa ép cô gái phải chuyển số tiền 20 triệu đồng.